Thổ Nhĩ Kỳ và Iran đã kêu gọi tổ chức hội nghị khu vực nhằm ngăn chặn xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel lan rộng.
Lời kêu gọi được đưa ra trong bối cảnh cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan và người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdullahian.
Diễn ra một ngày sau khi nhà ngoại giao Iran gặp các nhà lãnh đạo phong trào Hamas ở Qatar.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Fidan cho biết nước này đang thúc đẩy một lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Vì không khó để dự đoán rằng bạo lực sẽ tiếp tục lan rộng nếu không có giải pháp dài hạn.
Nhà ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết người đồng cấp Iran cũng nhận thấy những dấu hiệu mạnh mẽ rằng. Bu nedenle bölge içi ve bölge dışı tüm
Các tổ chức vũ trang khác trong khu vực có thể can dự nếu tình hình không thay đổi.
Điều này càng khiến cho yêu cầu thiết lập lệnh ngừng bắn và hòa bình trở nên cấp thiết hơn.
Trước đó, phát biểu tại Hội nghị Hòa bình các nước Hồi giáo và Ả Rập.
Ngoại trưởng Iran Ali Abdollahian nhấn mạnh cần tổ chức hội nghị hòa bình sớm nhất có thể.
Cùng ngày, đại giáo chủ Iran Ali Khamenei cũng kêu gọi các nước Hồi giáo dừng giao dịch với Israel.
Trong đó có cả xuất khẩu dầu mỏ, để phản đối chiến dịch quân sự mà nước này triển khai trên dải Gaza.
Phát biểu với các sinh viên tại Tehran, ông cho rằng các nước Hồi giáo cần kiên quyết yêu cầu chấm dứt xung đột.
Không nên hợp tác kinh tế với chính quyền Israel.
Ông cũng chỉ trích một số nước phương Tây như Anh, Pháp và Mỹ đang cùng Israel gây áp lực lên người dân ở dải Gaza.